Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Trung Quốc.
Và chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc của Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Ba Âm Triều Lỗ.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Trung Quốc Việt Nam, đã chủ trì cuộc làm việc giữa hai nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho rằng, hợp tác nghị viện là một bộ phận cấu thành quan trọng.
Trong tổng thể quan hệ hai nước, hoàn nghênh việc Quốc hội Việt Nam và Nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Thành lập Ủy ban hợp tác do Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
làm đồng chủ tịch và triển khai hợp tác bồi dưỡng đào tạo đại biểu nhân dân.
Nâng cao vai trò của Quốc hội, nhân đại toàn quốc, Hội đồng nhân dân, nhân đại các địa phương.
Trong thúc đẩy quan hệ song phương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Ba Âm Triều Lỗ đánh giá cao việc hai nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Có cuộc làm việc ngay sau khi Ủy viên trưởng Nhân đại toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ký thỏa thuận hợp tác mới giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Hai bên bày tỏ sẵn sàng phối hợp chặt chẽ để triển khai có hiệu quả thỏa thuận hợp tác mới.
Giữa hai cơ quan lập pháp, qua đó góp phần đưa quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với tin cậy chính trị cao hơn, hợp tác hiệu quả, thực chất hơn.
Hai bên cũng đã trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng pháp luật, hoàn thiện thể chế, dân chủ nhân dân, công tác dân tộc.